chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Hoạt động xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam vẫn giữ được mức tăng dương, trong khi nền kinh tế nhiều khu vực và thế giới có mức tăng trưởng âm.
Đây là tín hiệu tích cực cho thấy hoạt động sản xuất trong nước đang từng bước được khôi phục sau dịch COVID-19.
9 tháng qua, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính tăng 4,1 so với cùng kỳ năm trước.
Đáng chú ý, trong quý 3, kim ngạch xuất khẩu đạt trên 80 tỷ đô la, tăng 11% so với cùng kỳ năm trước và tăng 34% so với quý 2.
Tập trung nhiều nhất ở nhóm các mặt hàng công nghiệp chế biến.
Theo Bộ Công Thương, căn cứ bối cảnh tình hình hiện nay, dự kiến xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam cả năm 2020 sẽ có thể đạt mức tăng từ 3 đến.
Mặc dù bị ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhưng sản lượng sản phẩm cá ngừ của Việt Nam xuất khẩu sang thị trường châu Âu vẫn tăng trưởng đều nhờ hiệu lực của.
Mặt hàng thủy sản được hưởng ưu đãi về thuế suất từ 0% đến 22%.
Riêng cá ngừ đông lạnh dạng filet từ thuế suất 18% sẽ được giảm về 0% trong 3 năm.
Phía EU cũng dành cho Việt Nam hạn ngạch thuế quan.
1.500 tấn cá ngừ đóng hộp một năm, mở ra cơ hội cho các sản phẩm của doanh nghiệp Việt vào thị trường châu Âu.
Dự báo tổng giá trị cá ngừ xuất sang thị trường EU trong năm 2020 có thể đạt 123 triệu đô la.
Giá lợn hơi tại miền Bắc giảm nhẹ so với những ngày trước đó.
Do nguồn cung thịt lợn trên thị trường đã tăng đáng kể.
Hà Nam là nơi giá lợn hơi thấp nhất toàn miền với 60.000 đồng một kg.
Tại Phú Thọ, giá lợn hơi giảm 2.000 đồng một kg xuống 64.000 đồng một kg.
Vĩnh Phúc, Hà Nội giảm 1.000 đồng một kg xuống 64.000 đồng đến 65.000 đồng một kg.
Yên Bái, Lào Cai, Ninh Bình, Tuyên Quang giá thịt lợn ở mức 65.000 đồng.

Giá tiêu ở các tỉnh Đông Nam Bộ đồng loạt tăng, lập đỉnh mới ở mốc.

Tại Đắk Lắk, Đắk Nông, giá tiêu được thu mua với mức 49.500 đồng một kg.
Tại Gia Lai, Đồng Nai, giá tiêu hôm nay ở mức 48.500 đồng một kg.
Tại Bình Phước, giá tiêu ở mức 50.500 đồng một kg.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu, giá tiêu lập đỉnh ở mức 51.500 đồng một kg, tăng 500 đồng một kg.
Giá vàng tuần này đã được các chuyên gia đánh giá.
Có thể sẽ vẫn tiếp tục trong trạng thái điều chỉnh, tích lũy do diễn biến từ thị trường thế giới.
Tại thị trường vàng Việt Nam, giá vàng miếng SJC cũng có xu hướng sụt giảm theo đà giảm của giá vàng quốc tế.
Theo đó, giá vàng miếng SJC đã giảm xuống mức 56,29 triệu đồng một lượng, khối lượng giao dịch vàng vẫn rất trầm lắng.
Nhiều chuyên gia cho rằng giá vàng có thể vẫn chịu áp lực điều chỉnh tích lũy trước cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Đặc biệt, chừng nào gói hỗ trợ mới của Mỹ chưa được thông qua thì giá vàng sẽ khó phục hồi mạnh mẽ.
Theo Savills Việt Nam, so với các phân khúc khác trong quý 3, đất nền đang gặp khó khăn trong bối cảnh dịch bệnh.
Nguồn cung đất nền hạn chế đang khiến nguồn cung sơ cấp giảm 65% theo quý và giảm 58% theo năm xuống còn 470 nền.
Lượng bán quý 3 chỉ đạt 170 nền, đây là mức thấp nhất kể từ năm 2000.
Tỷ lệ hấp thụ bình quân giảm tương ứng còn 37.
Tình hình hoạt động chịu ảnh hưởng bởi 14 dự án dừng bán do pháp lý, chiếm 36% số lượng dự án sơ cấp.
Có thể nói mảng đất nền đang trở nên kém hấp dẫn với nhà đầu tư trong tình hình dịch bệnh bùng phát.
Vì các vấn đề về pháp lý, uy tín của chủ đầu tư và thiếu các dự án quy mô lớn.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.